Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 28 tháng 3.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Cập nhật tình hình sức khỏe của 33 học sinh bị ngộ độc tại Quảng Ninh.
Ghi nhận ca mắc rubella đầu tiên tại Hà Nội năm 2024.
Bệnh viện Bạch Mai thông tin tình hình sức khỏe của nữ sinh vỡ tim phải truyền 10 lít máu.
Ba người ở Bắc Giang tử vong do uống rượu ngâm lá ngón.
Nguy kịch vì lùi ngày hẹn chạy thận chỉ một ngày để đi ăn cưới.
Người phụ nữ ở Phú Thọ phải nhập viện điều trị do dùng thuốc nam truyền miệng.
Nhiễm trùng cẳng tay do tự bó thuốc nam chữa bệnh xương khớp.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai dịch vụ cứu thương bằng trực thăng.
Mới đây, Cổng Thông tin Điện tử tỉnh Quảng Ninh vừa thông tin về việc 33 học sinh.
Trường tiểu học Quang Hanh, phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Có biểu hiện bị đau bụng, buồn nôn, phải nhập viện theo dõi sau bữa ăn bán trú tại trường ngày 27 tháng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả đã có mặt tại bệnh viện.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương có phương án đưa toàn bộ học sinh có biểu hiện bất thường.
Liên quan đến bữa ăn bán chú đến cơ sở y tế để kiểm tra theo dõi sức khỏe.
Lãnh đạo thành phố Cẩm Phả yêu cầu các phòng chuyên môn và đơn vị liên quan phối hợp xác minh.
Làm rõ nguyên nhân sự việc, đồng thời tiếp tục theo dõi đối với những học sinh hiện tại ở trường.
Để đảm bảo sức khỏe, ổn định tâm lý cho học sinh và phụ huynh học sinh.
Theo ghi nhận, đã có 33 học sinh trên tổng số 811 học sinh ăn bán chú của trường tiểu học Quang Hành.
Được đưa đến bệnh viện để kiểm tra theo dõi.
Tất cả các em học sinh đều không có biểu hiện lâm sàng nghiêm trọng.
Chiều cùng ngày, trưởng phòng y tế thành phố Cẩm Phả Lê Đức Khanh cho biết.
Hiện nay, sức khỏe của các em học sinh đã ổn định và đang được theo dõi tại bệnh viện.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Bệnh rubella có tính lây chuyển cao và có thể thành dịch lớn.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội vừa ghi nhận một trường hợp mắc bệnh rubella.
Đây là ca mắc rubella đầu tiên trên địa bàn trong năm 2022.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Trên địa bàn thành phố vừa ghi nhận bé gái 7 tuổi ở huyện Đan Phượng mắc rubella.
Trước đó, bé gái này đã được tiêm chủng hai mũi vaccine phòng bệnh rubella.
Theo các bác sĩ, Rubella là một bệnh truyền nhiễm do virus gây ra.
Bệnh chủ yếu lây qua đường không khí khi người mang mầm bệnh hắt hơi hoặc ho.
Người bệnh là nguồn lây chính.
Biểu hiện của bệnh bao gồm sốt nhẹ, phát ban và viêm long nhẹ đường hô hấp.
Nổi hạch vùng cổ, chấm sau tai.
Bệnh này thường phát triển vào đầu mùa xuân khi thời tiết ẩm ướt.
và có khả năng lây lan rất cao, dễ bùng phát thành dịch.
Chia sẻ bệnh rubella, bác sĩ Đoàn Thị Hải Yến, khoa nội tổng hợp.
định kỳ thường trong vòng sáu tháng là nước tiểu người ta không còn nữa
chính vì không còn nước tiểu cho nên bệnh nhân sẽ rất là dễ bị dư nước và dư các chất độc
tại vì mình là nơi thải nước dư ra và chất độc một ngày bình thường mình tiểu ra tầm khoảng một năm hai lít
Định kỳ. Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Vũ Lệ Anh, trưởng khoa nội thận lọc máu, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Thành phố Hồ Chí Minh cho biết. Người bệnh suy thận giai đoạn cuối đang lọc máu, thì bệnh nhân này lọc máu đã được 3 năm rồi. Thì khi mà đã vô lọc máu định kỳ, thường trong vòng 6 tháng là nước tiểu người ta không còn nữa. Chính vì không còn nước tiểu cho nên bệnh nhân sẽ rất là dễ bị dư nước và dư các chất độc. Tại vì thận là nơi thải cái nước á, nước dư ra và chất độc. Một ngày bình thường mình tiểu ra tầm khoảng lít rưỡi tới 2 lít. Nhưng mà với người mà chạy thận nhân tạo á, thì một ngày nước tiểu ta bằng không.
Chính vì vậy chỉ cần người ta sẽ được xếp lịch định kỳ để rút nước để có thể duy trì trong vòng 2 ngày tiếp theo.
Thì chính vì bệnh nhân chỉ cần mà dư thêm trễ ngày lọc máu một ngày thôi.
Thì cái lượng nước dư đó nó vượt quá khả năng chịu đựng của cơ thể.
Thì nó sẽ ngập lên trên phổi và gây nên cái bệnh cảnh gọi là phù phổi cấp.
Bác sĩ khuyến cáo người bệnh thận mạn giai đoạn cuối cần tuân thủ chạy thận đủ giờ đúng lịch.
Bỏ lịch chạy thận thì bệnh nhân có thể gặp nguy hiểm như quá tải dịch dẫn đến cơn tăng huyết áp.
Nôn ói, mệt mỏi, dư nước gây phù phổi, tăng kali máu, ảnh hưởng tới nhịp tim và ngừng tim.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mới đây, bệnh viện đã thăm khám và phát hiện một bệnh nhân có dấu hiệu suy gan.
Nguyên nhân xuất phát từ việc uống thuốc nam chữa mệt mỏi theo lời khuyên truyền miệng từ người hàng xóm.
Cách đây 8 tháng, bà Hoa thấy người mệt mỏi, nghe theo lời khuyên của hàng xóm mua thuốc nam về uống.
Và hậu quả, bà bị suy gan phải nhập viện điều trị.
Tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ thăm khám và phát hiện.
Bệnh nhân có dấu hiệu suy gan, người bệnh được chỉ định làm các xét nghiệm siêu âm.
Kết quả cho thấy người bệnh âm tính với virus viêm gan A, B, C, E có tình trạng thiếu máu.
Kết quả xét nghiệm hồng cầu chỉ đạt 3,91, huyết sắc tố 122, rối loạn đông máu.
Kết quả xét nghiệm PT phần trăm là 57.
Các xét nghiệm chức năng gan đều vượt quá giá trị bình thường nhiều lần.
Với kết quả xét nghiệm như trên, bác sĩ đã loại trừ viêm gan do virus viêm gan A, B, C, E.
Kết luận, tình trạng suy gan của người bệnh là do lạm dụng thuốc nam.
Sau 10 ngày điều trị, các kết quả xét nghiệm của người bệnh đã cải thiện rõ rệt.
Cảnh báo người dân khi có vấn đề về sức khỏe, cần đến ngay các cơ sở y tế để khám và điều trị.
Không nên tự ý mua các loại thuốc nam không rõ nguồn gốc để tự điều trị tại nhà, tránh gây các hậu quả nghiêm trọng tới sức khỏe.
Tiếp theo là một trường hợp khác liên quan đến việc bỏ điều trị theo hướng dẫn của bác sĩ để sử dụng thuốc lá, thuốc nam tùy tiện, dẫn đến hậu quả khôn lường.
Từ xưa tới nay, nhiều người có quan niệm dùng thuốc lá, thuốc nam để bó vết thương, cơ xương khớp sẽ nhanh khỏi.
Tuy nhiên thực tế không ít trường hợp đã gánh chịu hậu quả nghiêm trọng như trường hợp bệnh nhân dưới đây.
Theo lời kể của người bệnh, trước vào viện khoảng 5 ngày, người bệnh bị ngã, bị trật khớp khuỷu tay trái, đã đến viện khám và được xử trí nắn chỉnh, cố định khớp khuỷu tay trái.
Được bác sĩ kê đơn thuốc, hướng dẫn điều trị, chăm sóc tại nhà, hẹn sau 2 tuần đến kiểm tra lại.
Tuy nhiên khi về nhà, người bệnh đã nghe người quen bó thuốc nam cho nhanh khỏi, không thực hiện theo hướng dẫn của bác sĩ.
Sau 4 ngày bó thuốc, vùng khuỷu và cẳng tay, bàn tay trái sưng, mất vận động.
Qua thăm khám, bác sĩ nhận thấy vùng khuỷu tay trái của người bệnh sưng nề biến dạng, nắn đau nhiều, mất vận động, cẳng bàn tay trái sưng nề nhiều, bầm tím, có nhiều nốt phỏng nước.
Sau khi thực hiện các cận lâm sàng cần thiết, người bệnh được chẩn đoán trật khớp khuỷu trái, nhiễm trùng vùng cẳng bàn tay trái sau bó thuốc nam.
Người bệnh được chỉ định nhập viện để điều trị.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Đặng Huy Lưu, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp gây mê hồi sức cho biết, đây là một trong số rất nhiều những trường hợp bị chấn thương hay các bệnh lý cơ xương khớp không điều trị hoặc không tuân thủ điều trị ở các cơ sở y tế.
Không thể phủ nhận tác dụng của thuốc nam trong điều trị một số bệnh lý.
Tuy nhiên, đối với các chấn thương xương khớp, người bệnh cần đến cơ sở y tế để được chẩn đoán và xử lý đúng cách.
Mặc dù không thể phủ nhận tác dụng của thuốc nam trong điều trị một số bệnh lý.
Tuy nhiên, đối với các chấn thương về xương khớp, người bệnh cần đến cơ sở y tế để được chẩn đoán và xử lý đúng cách.
Người bệnh cần tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ, không tự ý điều trị tại nhà bằng các phương pháp dân gian để tránh những biến chứng và rủi ro có thể xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt đề án về phát triển hệ thống cấp cứu ngoài bệnh viện theo hướng chuyên nghiệp giai đoạn từ nay đến năm 2030 và những năm tiếp theo.
Theo đó, người dân sẽ có cứu thương bằng trực thăng.
Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với Bệnh viện Quân y 175 mở trạm cấp cứu đường hàng không phục vụ người dân thành phố và khu vực phía Nam.
Đây là nội dung trong đề án về phát triển hệ thống cấp cứu ngoài bệnh viện tại Thành phố Hồ Chí Minh theo hướng chuyên nghiệp giai đoạn từ nay đến năm 2030 và những năm tiếp theo.
Đề án được Ủy ban nhân dân phê duyệt vào ngày 26 tháng 3.
Theo đó, Trung tâm cấp cứu 115 hàng không sẽ đặt tại khuôn viên Bệnh viện Quân y 175 với sự phối hợp quản lý của công ty trực thăng miền Nam, binh đoàn 18.
Nơi này dự kiến sử dụng trực thăng cứu thương của binh đoàn 18 cùng 17 xe cứu thương chuyên dụng, 5 mô tô cứu thương, nhân lực khoảng 111 người.
Bên cạnh phát triển cấp cứu đường không, trung tâm cùng với các trạm cấp cứu vệ tinh 115, bệnh viện trong khu vực đảm bảo đáp ứng nhu cầu cấp cứu ngoại viện cho người dân quận 12.
Gò Vấp, Phú Nhuận, Bình Thuận, Tân Bình, Tân Phú, Hóc Môn và Củ Chi.
Bãi đáp trực thăng trên nóc tòa nhà Viện Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Quân y 175 hoạt động từ cuối năm 2020.
Sắp tới, bệnh viện khánh thành viện đa khoa 1.000 giường, có thêm một sân đáp trực thăng nữa, tăng cường khả năng vận chuyển, đặc biệt trong tình huống cấp cứu tai nạn hàng loạt.
Dịch vụ cấp cứu bệnh nhân bằng đường hàng không ở Việt Nam vận hành từ năm 2018 đến nay, nhưng chủ yếu vận chuyển từ ngoài biển vào, chưa triển khai trên đất liền.
Tại phía Nam, hoạt động này chủ yếu do Bệnh viện Quân y 175 triển khai, đến nay đã cấp cứu nhiều bệnh nhân, chủ yếu là cán bộ, chiến sĩ, công nhân và ngư dân công tác trên biển khu vực Trường Sa.
Hiện tại, một số bệnh viện tại Thành phố Hồ Chí Minh có sân trực thăng như là Nhân dân 115, Nhi đồng thành phố, Bình Chánh, Bệnh viện Tim Tâm Đức, quận 7, Ung Bướu 2, Thủ Đức đều chưa sử dụng. Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.